Để tạo việc làm, tăng thu nhập cho người dân, những năm gần đây, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương đã quan tâm phát triển tiểu thủ công nghiệp, thương mại, dịch vụ, trong đó có việc khôi phục, duy trì và phát triển các làng nghề truyền thống.
Tuy đã có từ lâu, tuy nhiên theo thời gian và ảnh hưởng của kinh tế thị trường nên các làng nghề truyền thống ở Bình Giang không tránh khỏi xu hướng mai một như nhiều làng nghề khác trên cả nước.
Để khắc phục tình trạng này, huyện Bình Giang đã tập trung vận động, hỗ trợ người dân dựng lại các xưởng sản xuất, sử dụng nghề thủ công, dần dần tiến tới đào tạo nghề cho thế hệ nối tiếp.
Trước khi mà cái nghề truyền thống của chúng tôi coi như là mà chưa khôi phục được ấy là khác là nguy cơ mai một. Trước có hàng coi cả làng có hàng 500-600 người, đến bây giờ còn có một mình tôi. Và như vậy còn một hai gia đình nữa thôi. Vừa rồi địa phương cũng giúp chúng tôi là một số đất để nay mai chúng tôi sẽ chuyển các cái nhà để dạy và xưởng tất cả các cái là coi như để dạy các cháu học tiếp theo.
Các xưởng sản xuất được mở ra và duy trì không chỉ tạo thêm việc làm cho người dân mà còn mở ra cơ hội cho những người thợ không bị mất nghề và có động lực gắn bó lâu hơn với nghề truyền thống.
Hiện tại thì mình chỉ có khoảng 20 công nhân thôi, nhưng mà chủ yếu là mình thuê công nhân ở các hộ gia đình nhiều thì nó tiện hơn và họ cũng có tay nghề và mình không phải đào tạo.
Từ huyện có chủ trương coi như là mà khôi phục cái làng nghề này thì chúng tôi cũng lúc nào cũng nghĩ sẵn sàng coi như là khôi phục lại cái làng nghề này cho các cháu sang mai sau.
Huyện Bình Giang đã có quan điểm chỉ đạo đối với các cấp ủy Đảng.
Mà có làng nghề thuộc các cái địa phương có cái làng nghề phải tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các hộ ở trong diện làng nghề thu hút được lao động cũng như là tạo việc làm ổn định và có thu nhập cao cho người lao động.
Các sản phẩm của làng nghề ở huyện Bình Giang vẫn giữ được lối sản xuất thủ công truyền thống, thể hiện tay nghề và sự tỉ mỉ, nhiều mẫu mã đa dạng nên được thị trường ưa chuộng.
Đây là điều kiện thuận lợi để huyện cùng người dân nơi đây chủ động liên kết xây dựng đầu ra ổn định lâu dài, yên tâm phát triển.
Sản phẩm của mình thì mới được tiêu thụ được các tỉnh, một số tỉnh như Hà Nội, Hải Dương, Hải Phòng và Quảng Ninh.

Họ đánh giá rất cao tại vì nhà mình là làm theo lối là cổ truyền truyền thống, là theo đều là theo cái nước men truyền thống ngày xưa của các cụ.
Và làm hoàn toàn là thủ công, vẫn còn là sự thô sơ và họ có cái hồn cốt ở trong sản phẩm là nhiều, nên là họ rất thích về cái sản phẩm của nhà mình.
Để mà cạnh tranh với thị trường trong nước và khu vực cũng như là quốc tế, hiện tại các làng nghề của huyện Bình Giang chúng tôi thì đã thay đổi các cái phương thức quản lý và chủ động đối với việc mà tiếp cận thị trường của các hộ, của các làng nghề.
Để đảm bảo cái việc làm cho các lao động tại khu vực trên địa bàn huyện Bình Giang.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương đã công nhận 9 làng nghề tiểu thủ công nghiệp của huyện Bình Giang là làng nghề truyền thống, tạo cơ chế hỗ trợ giúp người dân duy trì phát triển bền vững các làng nghề.
Trong thời gian tới, Bình Giang sẽ tập trung khuyến khích các tổ chức, cá nhân đầu tư xây dựng hạ tầng làng nghề, gắn hoạt động kinh tế của các làng nghề với hoạt động dịch vụ du lịch và bảo tồn phát triển văn hóa truyền thống.
Động viên những người có tay nghề, tổ chức đào tạo truyền nghề và nâng cao tay nghề cho các lao động tham gia sản xuất các nghề truyền thống bằng hình thức người có tay nghề giỏi truyền nghề cho người chưa biết.
Để từ đó tạo được các sản phẩm có chất lượng, góp phần thúc đẩy tăng trưởng kinh tế xã hội, chuyển dịch cơ cấu kinh tế, cơ cấu lao động, nâng cao đời sống nhân dân.